Đại sứ quán Bangladesh vừa tổ chức buổi lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế tiếng mẹ đẻ ngày 21 tháng 2 tại Hà Nội.
Đây là ngày lễ được bắt nguồn từ sự thừa nhận trên toàn thế giới, ngày phong trào ngôn ngữ tại Bangladesh.
Trước đây là Đông Pakistan, từ năm 1952 và được Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
quyết định lựa chọn là ngày quốc tế tiếng mẹ đẻ từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
1999. Tại buổi lễ, Đại sứ nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh Samina Naz nhấn mạnh, Ngày Quốc tế tiếng mẹ đẻ 21 tháng 2 được ra đời.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân về tầm quan trọng của sự phong phú, đa dạng về ngôn ngữ, các loại ngôn ngữ mẹ đẻ. Justice and independence for the
Trong đó có tiếng Bengal hiện đang được phổ biến trên khắp thế giới, có hơn 250 triệu người đang sử dụng ngôn ngữ này tại 194 quốc gia.
Bangladesh tự hào đã thiết lập ngày này như một nguồn cảm hứng cho tất cả các dân tộc trên thế giới.
Để bảo vệ quyền của họ về ngôn ngữ và văn hóa riêng của họ.
Chúng ta cần phải gắn kết với nhau để thúc đẩy văn hóa, đó là cầu nối để phát triển kinh tế xã hội con người một cách bền vững.
Và đoàn kết mọi dân tộc trên khắp thế giới dựa trên sự hiểu biết và hòa hợp lẫn nhau.
Đây cũng là một nội dung phù hợp với mục tiêu phát triển bền vững thứ tư, chương trình phát triển bền vững vào năm 2030 của Liên Hợp Quốc.
Chương trình khuyến khích sự tôn trọng đầy đủ việc sử dụng tiếng mẹ đẻ trong quá trình giảng dạy học tập cũng như thúc đẩy và bảo tồn đa dạng ngôn ngữ.